Thưa quý vị, các lực lượng tuyến đầu đang ngày đêm căng mình phòng chống dịch.
Trong số đó, hàng trăm y bác sĩ công an nhân dân đã tình nguyện xung phong lên đường chi viện vào điểm nóng của dịch.
Tất cả họ đều đang phải tạm biệt gia đình.
Và tại một nơi dù không trực tiếp tham gia phòng chống dịch.
Thế nhưng những người chồng, người vợ, người thân gia đình của các chiến sĩ áo trắng công an nhân dân.
Đã trở thành hậu phương vững chắc trong trận chiến này.
Đặt lo lắng tình cảm cá nhân sang một bên, những lời động viên về tinh thần.
Dù chỉ đơn giản qua một dòng tin nhắn, một cuộc gọi điện thoại.
Đó cũng chính là động lực tinh thần quan trọng, góp sức cùng tuyến đầu chống dịch. Mình là Nguyễn Minh Trang.
Chồng mình thì là bác sĩ Chu Văn Đạt, hiện đang công tác ở khoa nội 1, Bệnh viện Y học cổ truyền Bộ Công an. Chồng mình có nói với mình là em ơi, anh xung phong để đăng ký. Mình cũng chưa gọi là có gì suy nghĩ lắm hay lo lắng lắm. Đến khi càng đến gần cái ngày mà cái điều đấy nó xảy ra thật, anh phải đi lên đường làm nhiệm vụ ấy, thì mình tức là lúc nào trong tâm trạng nó cũng rất là lo lắng ở trong lòng luôn. Mình cũng xác định là có thể phải đi 2 tháng, 3 tháng, có thể là đến 6 tháng hay 1 năm gì đấy. Thì mình cũng cứ dặn anh là thôi, anh cứ

mình có chắc định là có thể phải đi hai tháng ba tháng có thể là đến sáu tháng hay một năm gì đấy
Thế nhưng chỉ cần nhìn thấy sự lạc quan, nụ cười ấy cũng đủ giúp cho người.
và lúc ấy mình cũng không điều hiện gì ra cả để cho anh an tâm anh đi

Dù đã quen với việc vợ phải trực nhiều ngày tại bệnh viện.
Nhưng đây là lần đầu tiên vợ lại vắng nhà lâu đến vậy.
Vì ở nhà với bố thì nói chung là cái việc học tập các thứ là trước đây là mẹ mẹ dạy.
Bây giờ bố dạy là các bạn ấy cũng không thích, vẫn thích mẹ hơn.
Đáng lẽ ngày xưa thì những cái công việc đó thì mình cũng không phải làm gì cả.
Nhưng bây giờ thì là sẽ phải làm hết.
Cơm nước, giặt giũ.
Con cái, nói chung là nó cũng hơi bị đảo lộn một chút.
Để vợ yên tâm công tác nơi tuyến đầu, công việc của anh Sang đã dần chuyển sang làm tại nhà.
Thời gian chăm sóc cho con gái lớn cũng nhiều hơn.
Hiện cô con gái nhỏ 4 tuổi đã gửi ông bà nội chăm sóc.
Món quà con gái vẽ gửi dành tặng mẹ khi mẹ công tác về.
Bác sĩ. Mẹ đi đánh gôn.
Qua đây thì mình muốn gửi đến vợ mình là cố gắng giữ gìn sức khỏe để hoàn thành tốt cái nhiệm vụ mà được giao.
Đồng hành cùng với cả bà con chống dịch.
Em ở tuyến đầu thì cứ yên tâm hoàn thành nhiệm vụ.
Ở nhà thì công việc anh lo được.
Sẽ có rất nhiều hậu phương đang chờ đợi những cán bộ.
Chiến sĩ áo trắng chống dịch trở về.
Đặt nỗi lo âu, tình cảm sang một bên.
Bởi họ hiểu và cảm thông với những công việc thầm lặng, vất vả, nguy hiểm của người chồng, người vợ trong tâm dịch.
Cuộc chiến với dịch Covid-19 còn nhiều cam go và gian nan.
Thế nhưng, họ, những y bác sĩ mang sắc phục công an nhân dân.
Dù ở tâm dịch nhưng sẽ luôn cảm thấy ấm áp, yên lòng khi có được hậu phương luôn hậu thuẫn.
Mong muốn lớn nhất của tôi lúc này là nhanh chóng hết dịch để cuộc sống của người dân được trở lại bình thường và chúng tôi cũng sớm được về đoàn tụ với gia đình.
Em rất là cảm ơn anh đã thấu hiểu cho công việc của em và luôn đồng hành, động viên em.
Anh và các con, bố mẹ ở nhà hãy yên tâm.
Ở đây em cùng mọi người vẫn khỏe và không thiếu thốn cái gì cả.
Mong mọi người ở nhà giữ gìn sức khỏe.